Ủy ban Nhân dân huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái tổ chức lễ đón bằng công nhận cây di sản Việt Nam.
Cho quần thể cây trẻ san tuyết cổ thụ Giang Păng thuộc xã Sùng Đô do Trung ương Hội Bảo vệ Thiên nhiên và Môi trường Việt Nam trao.
Hiện nay, xã Sùng Đô có trên 70 hectare chè san tuyết cổ thụ Giàng Bằng, tập trung ở hai thôn Giàng Bằng và Làng Mảnh.
Quần thể chè san tuyết mọc tự nhiên có đường kính gốc từ 0,8 đến 1,2 mét, ở độ cao trên 1.600 mét so với mực nước biển.
Thuộc dãy Hoàng Liên Sơn quanh năm mây mù bao phủ.
Theo những người dân ở đây cho biết, cây chè đã có từ 300 đến 400 năm trước khi tổ tiên đồng bào Mông đến đây khai sơn lập bản.
Qua khảo sát nghiên cứu của các nhà khoa học, trong diện tích 70 hectare có 100 cây đầu dòng đã có trên 100 năm tuổi.
Trên cơ sở nghiên cứu đánh giá, Trung ương Hội Bảo vệ Thiên nhiên và Môi trường Việt Nam đã công nhận quần thể 100 cây chè san tuyết cổ thụ.
Thuộc hai thôn Giàng Bằng và Làng Mảnh, xã Sùng Đô là cây di sản Việt Nam.